Sáng nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Nông.
Trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi giết người.
Cuối năm 2020, bị can Nguyễn Văn Nông cho một người bạn vay số tiền 60 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi, ông này trả 10 triệu, còn lại 50 triệu chây ý không trả.
Đòi nợ không được, Nông đã nhắn tin đe dọa đốt nhà và giết cả nhà người vay nợ.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày mười tháng 8, Nông đổ khoảng 7 lít xăng trong can nhựa vào nhà người vay.
Rồi châm lửa đốt. Khi ngọn lửa bùng cháy, đối tượng rời khỏi hiện trường.
Sau khi trích xuất camera an ninh, chủ nhà đã đến cơ quan công an trình báo.